Chính vì vậy, nguy cơ xảy ra hỏa hoạn tại đây là rất thường xuyên.
Để đảm bảo tốt công tác phòng cháy chữa cháy mùa lễ hội năm nay, ngay từ đầu năm.
Ban tổ chức lễ hội cũng như các lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã chủ động xây dựng kế hoạch tăng cường kiểm tra.
Tuyên truyền phòng cháy chữa cháy tại khu vực chùa Hương.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Không còn cảnh những người đi lễ đốt quá nhiều hương, vàng mã, mỗi người chỉ đốt một lượng vừa đủ.
Để đảm bảo không gian hành lễ không quá ngột ngạt, bức bí, cũng như giảm thiểu nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Đây là những hình ảnh cho thấy sự chuyển biến rất tích cực tại lễ hội Chùa Hương năm nay.
Vấn đề giữ gìn cảnh quan môi trường, vệ sinh không gian trong nội tự.
Rồi đặc biệt là vấn đề hương khói, nến rất dễ có nguy cơ là phát tán.
Chính vì vậy mà vấn đề hỏa hoạn là chúng tôi cũng đã thực hiện nghiêm túc theo cái sự chỉ đạo của ban tổ chức lễ hội Chùa Hương.
Phòng cháy chữa cháy ở tại các điểm, hệ thống an toàn và các phương tiện cứu hộ, phương tiện dập tắt.
Đấy là những cái nét mới.
Bên cạnh sự chủ động của ban tổ chức lễ hội Chùa Hương trong việc phòng cháy chữa cháy.
Thì các đơn vị cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã liên tục tổ chức kiểm tra, giám sát, tuyên truyền để phát hiện, xử lý các nguy cơ xảy ra hỏa hoạn.
Coi nhà mình bảo vệ coi nhà chung quanh hàng xóm và bảo vệ nhà mình không xảy ra coi nhà du lịch chùa Hương nó nhiều cái vấn đề coi nhà lan giải, phải chú ý đến công việc của mình và cái nhất là cái lửa này bọn em phải bảo vệ rất an toàn. Lực lượng.
Cảnh sát phòng cháy cháy thì phải tăng cường cái công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện những cái sơ hở thiếu sót để khắc phục kịp thời.
Và cái mục tiêu cuối cùng cao nhất đó là đảm bảo an toàn cho du khách và người dân trong các cái mùa lễ hội này.
Mặc dù có nhiều chuyển biến tích cực trong công tác phòng cháy chữa cháy cũng như đảm bảo an ninh trật tự, vệ sinh môi trường.
Tuy nhiên tại chùa Hương hiện vẫn có nhiều nguy cơ tiềm ẩn xảy ra hỏa hoạn.